Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh đã tiếp nhận một nam bệnh nhân 33 tuổi vào viện cấp cứu do đau bụng hạ sườn phải, uống thuốc không thuyên giảm, đau tăng dần kèm theo sốt.
Qua thăm khám, bệnh nhân được phát hiện có một ổ áp xe gan do nhiễm sán lá gan lớn.
Ngay sau đó bệnh nhân được chỉ định dùng thuốc đặc trị và kháng sinh, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định và đã được xuất viện trong 7 ngày điều trị.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thanh Sang, phó khoa ngoại tổng quát cho biết.
Trong thời gian vừa qua, khoa cũng đã tiếp nhận nhiều trường hợp áp xe gan từ nhẹ đến nặng, điều trị cả nội khoa và ngoại khoa.
Thậm chí có những trường hợp nguy kịch, xuất huyết ổ bụng do vỡ u gan vì sán. May mắn được người nhà đưa đến viện cấp cứu kịp thời và thành công.
Áp xe gan là do tổ chức tế bào gan bị phá hủy thành ổ mủ ở gan, dẫn tới sự hình thành của một ổ tổ chức đơn độc hoặc nhiều mủ giải rác.
Áp xe gan được phân thành hai loại chính dựa theo nguyên nhân.
Áp xe gan do nhiễm ký sinh trùng, phổ biến là sán lá gan và áp xe gan do vi khuẩn.
Sán lá gan là một loài động vật ký sinh nguy hiểm có thể xâm nhập vào cơ thể con người qua đường tiêu hóa, sau đó gây bệnh ở những cơ quan khác.
Ở gan, sán lá gan có thể gây ra áp xe gan, một bệnh nhiễm trùng về gan vô cùng nguy hiểm.
Sán lá gan là một loại ký sinh trùng thuộc họ sán lá, thường ký sinh ở cơ thể người và một số loài động vật khác.
Ở miền Bắc nước ta, các loại sán lá gan phổ biến bao gồm sán lá gan lớn.
Ở miền Nam, sán lá gan nhỏ được tìm thấy ở nhiều nơi.
Có rất nhiều loại sán lá gan, nhưng những loài động vật gây chủ yếu trên người đó là sán lá gan lớn và sán lá gan nhỏ.
Sán lá gan có thể xâm nhập vào cơ thể con người qua đường tiêu hóa, sau đó thường ký sinh ở trong gan, mật.
Sán trưởng thành sẽ tiếp tục đẻ trứng, trứng sẽ tiếp tục theo đường mật xuống ruột và đi ra ngoài cơ thể theo phân.
Trứng xuống được nở ra ấu trùng lông, ký sinh trùng trong ốc, rồi phát triển thành ấu trùng đuôi bám vào các loại rau dưới nước.
Các loại rau dễ nhiễm ấu trùng sán lá gan bao gồm rau ngổ, rau cần, rau cải xoang, rau rút.
Người ăn động vật, thực vật hoặc uống nhiều nước có chứa ấu trùng cũng sẽ bị nhiễm sán lá gan.
Bệnh nhiễm sán lá gan, đặc biệt là sán lá gan lớn là một vấn đề về sức khỏe nổi cộng trên toàn thế giới.
Tại nước ta, các bệnh do sán lá gan lớn gây ra được ghi nhận tại 47 trên 63 tỉnh thành.
Trong số các bệnh do sán lá gan gây ra thì áp xe gan do sán lá gan là một bệnh cực kỳ nguy hiểm.
Gan là một cơ quan quan trọng trong cơ thể con người.
Gan có rất nhiều chức năng khác nhau như lọc bỏ độc tố ra khỏi cơ thể, tạo mật, hỗ trợ quá trình tiêu hóa, dự trữ năng lượng, tạo máu.
Áp xe gan là một tình trạng tổn thương viêm nhiễm trong gan, tạo thành các ổ chứa mủ.
Nguyên nhân gây ra áp xe gan có thể do vi trùng, nấm, ký sinh trùng, các viêm nhiễm ở cơ quan nội tạng gần gan.
Số lượng bệnh nhân bị áp xe gan gây ra bởi sán lá gan có xu hướng gia tăng trong những năm gần đây.
Ấu trùng sán lá gan sẽ theo thực phẩm, nguồn nước uống đi vào dạ dày xuống tá tràng.
Tại tá tràng, ấu trùng tự tách vỏ, xuyên qua thành tá tràng vào khoang phúc mạc và tấn công vào gan.
Tại đây, chúng sẽ đục thủng bao gan, xâm nhập nhu mô gan gây tổn thương gan.
Các tổn thương bị viêm nhiễm tạo thành ổ áp xe có trong mủ gan.
Bệnh áp xe gan do sán lá gan có mức độ cực kỳ nguy hiểm cao nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Ổ áp xe nếu vỡ ra có thể gây ảnh hưởng đến cơ quan nội tạng lân cận, ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh.
Một số biến chứng nguy hiểm của bệnh áp xe gan do sán lá gan bao gồm.
Ổ áp xe gan ở bên phải có thể vỡ vào màng tim.
Đây là biến chứng cực kỳ nguy hiểm, dễ gây tử vong nếu không được cấp cứu và ép tim kịp thời.
Người bệnh sẽ có những triệu chứng như khó thở, da tím tái, tiếng tim đập không rõ, vã mồ hôi.
Ổ áp xe gan bị vỡ vào ổ bụng sẽ gây ra nhiễm trùng ổ bụng với những triệu chứng như bụng cứng, đau bụng dữ dội, người bệnh sẽ sốt cao.
Bệnh nhân cần được dẫn lưu ổ bụng, phẫu thuật kịp thời để tránh nhiễm khuẩn và giảm nguy cơ tử vong.
Ổ áp xe gan vỡ cũng có thể làm thủng cơ hoành.
Bên cạnh đó, dịch mủ sẽ tràn vào màng phổi, phổi khiến cho người bệnh có biểu hiện ọc mủ hoặc khạc ra dịch mủ.
Áp xe gan vỡ vào ống tiêu hóa như dạ dày, đại tràng cũng khiến vi khuẩn xâm nhập và tấn công vào cơ quan này.
Người bệnh có thể xuất hiện triệu chứng đi ngoài ra máu, nôn ra máu.
Bên cạnh đó, áp xe cũng sẽ vỡ vào cơ thành bụng, tạo thành những lỗ rò rỉ chảy mù ở thành bụng hoặc gây áp xe cơ thành bụng.
Bệnh nhân bị áp xe gan do sán lá gan lớn không được điều trị sớm thì sẽ đau kéo dài, suy kiệt sức khỏe.
Thực tế đã ghi nhận có rất nhiều trường hợp bệnh nhân không xuất hiện triệu chứng rầm rộ.
Các triệu chứng sẽ không rõ ràng như đau bụng vùng gan, thi thoảng sốt nhẹ, điều trị đơn giản và ít tốn kém hơn.
Nếu để khối áp xe phát triển lớn, việc điều trị sẽ phức tạp hơn, kéo dài, nguy cơ biến chứng cao hơn.
Những trường hợp bệnh nhân đặc biệt như người đang mang thai, người bệnh có bệnh lý nền, có ổ áp xe đang dọa vỡ.
Trong những trường hợp như vậy, bác sĩ sẽ hội trần chuyên khoa để thực hiện và sẽ quyết định có cần can thiệp phẫu thuật hay không.
Sán lá gan xâm nhập vào gan gây ra tình trạng nhiễm trùng ổ mủ và áp xe gan bao gồm những giai đoạn như sau.
Giai đoạn xâm nhập vào nhu mô gan, khi người ăn rau sống mọc ở dưới nước hoặc uống nước bị nhiễm ấu trùng sán.
Ấu trùng sán sẽ vào dạ dày, xuống tá tràng, tự tách vỏ, xuyên qua thành tá tràng vào khoang phúc mạc đến gan.
Đục thủng bao gan và xâm nhập vào nhu mô gan gây ra tổn thương gan, đây chính là giai đoạn kích thích cơ thể phản ứng miễn dịch mạnh nhất.
Kháng thể sẽ xuất hiện trong máu 2 tuần sau khi sán xâm nhập.
Sự tồn tại của kháng thể trong máu là cơ sở phản ứng miễn dịch giúp cho chẩn đoán bệnh.
Các kháng thể trong giai đoạn này chủ yếu là IgG.
Sán lá gan lớn ký sinh chủ yếu ở mô gan.
Trong giai đoạn xâm nhập, sán có thể di chuyển lạc chỗ và gây ra tổn thương ở những cơ quan như thành ruột, thành dạ dày, thành bụng, đôi khi có trong bao khớp.
Giai đoạn xâm nhập vào đường mật.
Sau giai đoạn xâm nhập vào nhu mô gan từ 2 đến 3 tháng, sán xâm nhập vào đường mật trưởng thành và đẻ trứng.
Tại đây, sán trưởng thành có thể ký sinh và gây bệnh trong nhiều năm, có thể lên tới 10 năm nếu không phát hiện và điều trị kịp thời.
Tại đường mật, sán gây tổn thương biểu mô đường mật, tắc mật, viêm sơ hóa đường túi mật thứ phát, có thể gây ung thư biểu mô đường mật.
Viêm tụy cấp là yếu tố gây bội nhiễm.
Vật chủ của sán lá gan lớn đó là ở người, động vật ăn cỏ như trâu, bò, cừu và động vật có sừng khác.
Sán trưởng thành đẩy trứng theo đường mật xuống ruột và ra ngoài theo phân.
Trứng sán lá gan lớn có kích thước từ 140 x 80 mm.
Trứng sán xuống nước nở ra ấu trùng lông.
Sau đó ấu trùng lông xâm nhập vào một số loại ốc là vật chủ trung gian thứ phát.
Trong ốc ấu trùng lông sẽ phát triển thành ấu trùng đuôi.
Ấu trùng đuôi rời khỏi ốc và bám vào các loại rau thủy sinh, tạo nang trùng và bơi tự do trong nước.
Người hoặc châu bò dê cừu ăn phải thực phẩm thủy sinh hoặc uống nước chưa nấu chín có nguy cơ bị nhiễm sán lá gan lớn.
Các biểu hiện sàng lọc của bệnh sán lá gan lớn gây ra thường không có đặc hiệu.
Tùy thuộc vào giai đoạn phát triển, vị trí ký sinh cũng như số lượng ấu trùng xâm nhập vào cơ thể.
Một số dấu hiệu tư thể nhẹ.
Triệu chứng lâm sàng của bệnh sán lá gan lớn thường không có đặc hiệu, có những trường hợp không có triệu chứng.
Chỉ đến khi đi khám sức khỏe, người bệnh mới phát hiện tổn thương.
Người bệnh có thể cảm thấy mệt mỏi, biếng ăn, gầy sút, sốt, thiếu máu.
Về thể trung bình, đau bụng, đau vùng hạ sườn phải, lao về phía sau chiếm khoảng 70-80% các trường hợp.
Đau vùng thượng vị hoặc ở mũi ức.
Tính chất không đau đặc hiệu, có thể đau âm ỉ, đau dữ dội, đau từng cơn, đau tức.
Sốt, sốt cao, rét run, đôi khi sốt kéo dài.
Thiếu máu da xanh niêm mạc nhợt nhạt gặp những trường hợp nhiễm kéo dài.
Dối loạn tiêu hóa.
Người bệnh sẽ có cảm giác đầy bụng khó tiêu, rối loạn tiêu hóa, nôn, buồn nôn.
Với những thể nặng, một số người bệnh sẽ có biểu hiện lâm sàng với những biến chứng như tắc mật.
Viêm đường mật, viêm tụy cấp, áp xe gan, xuất huyết tiêu hóa.
Gan to bất thường, mật độ mềm, ấn đau, phản ứng viêm, đau nhiều khớp, đau cơ, đỏ da.
Có thể mẩn ngứa ngoài da, dị ứng da gặp khoảng 20 30 trường hợp bệnh nhân.
Biểu hiện các nốt sần trên da gặp chủ yếu là đùi, mông, lưng, cảm giác ngứa, bứt rứt, khó chịu.
Ho, khó thở, mệt mỏi, biếng ăn, gầy sút.
Sốt, sốt thất thường, có thể sốt cao, rét run hoặc sốt tháng qua, đôi khi lại sốt kéo dài.
Tràn dịch màng phổi.
Các triệu chứng biểu hiện sự tổn thương tổ chức nơi ký sinh trùng lạc chỗ như khớp, vú, cơ ngực, bắp chân hoặc cơ quan khác.
Có trường hợp vỡ gan, Việt Nam đã gặp một trường hợp vào năm 2014 bị vỡ gan.
Khi xuất hiện các triệu chứng như trên, người bệnh cần phải chủ động đến ngay cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Áp xe gan do sán lá gan lớn không có vaccine phòng bệnh.
Các loại thuốc dự phòng sán hiện nay không có tác dụng với sán lá gan lớn.
Tuy vậy, chúng ta vẫn có thể giảm nguy cơ mắc áp xe gan do bệnh sán lá gan, bao gồm bằng cách phòng ngừa như sau.
Không nên tiêu thụ những loại thực phẩm tái sống, chưa qua nấu chín như tiết canh, gỏi, rau sống, nem chua.
Không nên uống nước chưa được đun sôi, sử dụng những loại đồ uống đá viên không đảm bảo vệ sinh.
Tập thói quen rửa tay bằng sập phòng, diệt khuẩn sau khi đi vệ sinh và trước khi ăn, từ bỏ thói quen mút tay, ngậm ngón.
tập thói quen rửa tay bằng sập phòng diệt khuẩn sau khi đi vệ sinh và trước khi ăn